Trị mỗi u thôi. Tất nhiên là mình vẫn còn bảo tồn tử cung, do vậy thì mình phải kiểm tra để xem thử sau thời điểm 1 tháng, 3 tháng, 6 tháng, rồi 12 tháng trong năm đầu tiên, sau đấy thì kiểm tra định kỳ nếu trường hợp là không có gì bất thường. Thường là kiểm tra để xem thử là cái khối u nó đáp ứng với điều trị phương pháp nút mạch như nào, nó hoại tử, nó teo như nào, hay là nó có các cái biến chứng gì không để bác sĩ có thể là tư vấn tiếp cho bệnh nhân để phương án điều trị tiếp theo. Đấy, tất nhiên thì ngoài ra thì cái câu chuyện là mình phải kiểm tra định kỳ 1 năm rồi thì sau 1 năm rồi thì sau 2 năm. Đấy là câu chuyện kiểm tra định kỳ thường xuyên của chị em phụ nữ, bởi vì tử cung vẫn còn mà, tức là chị em vẫn còn cái tử cung vẫn còn kinh nguyệt bình thường, tức là không khác gì một chị em phụ nữ trước khi mà có u xơ tử cung cả. Do vậy thì mình kiểm tra để xem thử là sau đấy thì có mọc những cái nhân mới hay không, hay là có những cái khối u nào khác hay không, tức là không phải là mỗi u xơ tử cung mà có thể những khối u khác bất thường ở phụ nữ hay gặp. Đấy. Đặc biệt là những phụ nữ chị em mà càng lớn tuổi là càng nên đi kiểm tra định kỳ hơn. Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ Lê Văn Khánh đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.